Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, ngày 25 tháng 4, do chỉ có một đơn vị nộp phiếu dự thầu nên phiên đấu thầu vàng thứ hai đã bị hủy. Vậy vì sao các chuyên gia, doanh nghiệp, ngân hàng từng đề nghị và mong ngân hàng nhà nước đấu thầu vàng để tăng cung cho thị trường, nhưng khi đấu thầu vàng, doanh nghiệp ngại tham gia? Chi tiết sẽ
Chúng tôi chuyển đến quý vị ngay sau đây. Chuyên gia Ngô Trí Long nhận định, nguyên nhân chính khiến chỉ có một đơn vị tham gia và Ngân hàng Nhà nước phải hủy thầu phiên sáng 25 tháng 4 là vì khối lượng tối thiểu đặt thầu cũng như mức giá đặt cọc rất bất hợp lý.
Ông Long nhận định cả nước hiện có 38 đơn vị kinh doanh vàng, nhưng có rất ít doanh nghiệp có đủ tiềm lực để mua một lần 1.400 lượng vàng, tương đương hơn 110 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, mức giá đặt cọc quá cao trong bối cảnh giá vàng thế giới những ngày gần đây giảm khá sâu.
Mặt khác, theo các chuyên gia về vàng.
Người dân cũng như giới đầu tư hết sức cân nhắc mua vàng để trú ẩn lúc này khi mà giá vàng đang biến động rất mạnh.
Doanh nghiệp phải tính đến lợi nhuận, nếu trúng thầu, doanh nghiệp phải bán cao hơn mức giá trúng thầu.
Một chuyên gia lâu năm trong lĩnh vực kinh doanh vàng chia sẻ.
Theo chỉ đạo của chính phủ, mục tiêu là nhằm ổn định thị trường vàng trong nước, kéo chênh lệch giá vàng trong nước sát với giá vàng thế giới.
Nhưng qua phiên đấu thầu vàng đầu tiên, mục tiêu này chưa đạt được.
Cũng theo các chuyên gia, việc ngân hàng nhà nước đưa ra mức giá đặt cọc cũng như giá sàn quá cao khiến giá vàng trên thị trường té nước theo mưa.
Và doanh nghiệp vàng cũng không dám tham gia, nhất là ở trước kỳ nghỉ lễ dài, vì sức mua yếu và rủi ro rất lớn.
Nếu trong thời gian nghỉ lễ, giá vàng thế giới sập mạnh.
Chuyên gia Trần Duy Phương cho hay, ở lần đấu thầu 11 năm trước, Ngân hàng Nhà nước quy định khối lượng tối thiểu là 500 lượng.
Như vậy là vừa sức và tạo điều kiện cho các doanh nghiệp vàng cùng tham gia, qua đó tăng nguồn cung vàng miếng SJC ra thị trường.
Vị chuyên gia này cho rằng lần đấu thầu này cũng nên áp dụng quy định khối lượng tối thiểu như vậy, nếu không các doanh nghiệp vàng sẽ rất cân nhắc.
Từng đại diện một doanh nghiệp vàng lớn tham gia nhiều phiên đấu thầu vàng 11 năm về trước.
Ông Nguyễn Ngọc Trọng, giám đốc công ty vàng đối tác mới NPG cho hay.
Để đấu thầu vàng thành công, Ngân hàng Nhà nước cần sửa ngay các quy định bất hợp lý hiện nay.
Theo ông Trọng, phải nhìn thẳng vào thực tế là doanh nghiệp chỉ tham gia đấu thầu khi thấy có lợi nhuận.
Chứ khó đòi hỏi doanh nghiệp có trách nhiệm tham gia để tăng cung hay kéo giảm chênh lệch giữa giá vàng trong nước và thế giới.
Trên thực tế, nếu trúng thầu vàng phiên 25 tháng 4, phải qua kỳ nghỉ lễ, doanh nghiệp mới nhận được vàng.
Ông Trọng cho rằng trong thời gian từ đây qua lễ là quá dài, biến động của giá vàng thế giới rất khó lường.
Chưa kể không phải doanh nghiệp nào cũng có sẵn nguồn vàng để bán ra thị trường trước khi nhận vàng về để bù trạng thái.
Nếu vậy, doanh nghiệp đấu thầu xong phải chờ một tuần nữa vàng về, điều này là rất rủi ro.
Ông Trọng cũng nhấn mạnh rằng song song với việc hạ khối lượng tối thiểu đặt thầu xuống khoảng 500 lượng.
Mức giá sàn mà ngân hàng nhà nước đưa ra cũng cần hấp dẫn hơn thay vì ở mức cao như những ngày qua.
Ông cho rằng ngân hàng nhà nước cần đánh giá đúng dung lượng thị trường, sức tiêu thụ của người dân.
Cũng như thực lực của doanh nghiệp.
Chứ nếu quy định như hiện nay thì rất ít doanh nghiệp dám đấu thầu.
Như vậy, mục tiêu kéo giá vàng trong nước sát với giá thế giới khó mà thực hiện.
Một chuyên gia có hơn 40 năm trên thị trường vàng ngao ngán với liên tiếp các thông báo hủy phiên đấu thầu.
Theo vị này, Ngân hàng Nhà nước công bố 3 phiên đấu thầu thì có 2 phiên hủy, một phiên với khối lượng khớp lèo tèo.
Vì này đặt câu hỏi với mức giá 82,76 triệu đồng một lượng thì mua vào là rủi ro cao.
Ngân hàng Nhà nước không công bố cơ sở đưa ra giá đấu thầu nên cũng không hiểu vì sao lại có mức giá này.
Vị này cũng phân tích thêm, tại thời điểm đấu thầu, giá kim loại quý trên thị trường quốc tế ở mức 2.310 đô la Mỹ một ounce.
Ngang bằng với phiên đấu thầu ngày 23 tháng 4 mà bốn đơn vị trúng thầu với giá 81,32, 81,33 triệu đồng một lượng.
Thế nhưng mức giá phát thầu ngày 25 tháng 4 lên 82,76 triệu đồng một lượng, cao hơn giá trúng thầu đợt hai lên đến 1,44 triệu đồng một lượng.
Vị này cho hay nếu giá đưa ra đấu thầu ở mức cao hơn giá mua của các đơn vị kinh doanh trên thị trường.
Cộng thêm khối lượng tối thiểu ở mức cao lên 1.400 lượng thì những phiên đấu thầu tới khả năng hủy thầu cũng rất cao.
Do đó, để thật sự tăng nguồn cung vàng cho thị trường, Ngân hàng Nhà nước nên điều chỉnh giá vàng đấu thầu xuống bằng giá mua của các đơn vị kinh doanh hoặc thấp hơn một chút.
Giá vàng trong nước đang cao hơn quốc tế khoảng 400 đô la Mỹ một ounce, nên dù giá thế giới có biến động mạnh 100 đô la Mỹ một ounce thì cũng không bị lỗ.
Khi đấu thầu vàng. Mục tiêu cung vàng ra thị trường là để giá vàng trong nước và quốc tế rút ngắn mức đắt đỏ.
Do đó, giá đấu thầu cần phải hợp lý để thị trường có thể chạy theo một cách hợp lý.
Chiều ngày 24 tháng 4, Ngân hàng Nhà nước thông báo tổ chức phiên đấu thầu vàng vào lúc 9 giờ sáng ngày 25 tháng 4.
Với tổng khối lượng đấu thầu dự kiến là 16.800 lượng vàng miếng SJC.
Tuy nhiên, mức giá tham chiếu để đặt cọc là 82,3 triệu đồng một lượng, cao hơn 1,6 triệu đồng một lượng.
So với phiên đấu thầu hôm 23 tháng 4.
Tiến sĩ Nguyễn Trí Hiếu, chuyên gia tài chính nhận định, nguyên nhân chính dẫn đến việc chỉ có duy nhất một doanh nghiệp nộp phiếu dự thầu.
Là do khối lượng đấu thầu tối thiểu khiến các doanh nghiệp còn e ngại đăng ký tham gia đấu thầu.
Cùng với mức giá đặt cọc là rất bất hợp lý.
Được biết, khối lượng đấu thầu mà một đơn vị tham gia tối thiểu là 1.400 lượng và tối đa là 2.000 lượng.
Với mức giá tham chiếu trên, doanh nghiệp tham dự đấu thầu cần bỏ vốn ra là hơn 100 tỷ đồng.
Mức giá đặt cọc này là quá cao so với tình hình thị trường vàng thế giới 3 ngày gần đây đều liên tiếp giảm.
Ông cho rằng điều kiện tham gia đấu thầu như thế này làm cho doanh nghiệp vừa và nhỏ khó có thể tham gia được.
Vì giá vàng thế giới đang lên xuống thất thường.
Trong trường hợp doanh nghiệp vừa và nhỏ trúng thầu thì tới 2 ngày sau lượng vàng trúng thầu mới giao được.
Thì lúc đó giá vàng không biết sẽ như thế nào.
Điều kiện tham gia đấu thầu này không công bằng khi chỉ có lợi cho các ngân hàng thương mại.
Những đơn vị dám bỏ cục tiền ôm rủi ro.
Trên các diễn đàn mạng xã hội, người dân cũng không khỏi bức xúc về việc giá tham chiếu vàng quá cao, cách xa với giá vàng thế giới.
Dù ngân hàng nhà nước thông báo rằng đấu thầu vàng để thu hẹp khoảng cách giá trong nước và thế giới.
Ông Hiếu cho rằng ngân hàng nhà nước cần xem xét mức giá cọc, giá sàn cho các đối tượng tham gia đấu thầu.
Dựa vào tình hình hiện tại, giá sàn nên chỉ chênh từ 3 đến 5 triệu đồng một lượng so với thế giới.
Thay vì chạy theo cơn sốt giá vàng trong nước.
Nguyên tắc cơ bản trong kinh doanh của giới doanh nghiệp nói chung là phải có lãi thì mới dám đầu tư.
Ông Nguyễn Ngọc Trọng, giám đốc công ty vàng đối tác mới cũng khẳng định.
Giá đưa ra đấu thầu vàng cao nên thành viên không tham gia.
Nếu không có sự thay đổi về giá đấu thầu cũng như điều chỉnh khối lượng.
Thì khó có thể thành công trong mục tiêu tăng nguồn cung vàng ra thị trường.
Ông Trọng cho hay, quan sát giá vàng trên thị trường trước phiên đấu thầu.
Giá mua vào giảm xuống dưới 80 triệu đồng một lượng.
Nhưng từ thời điểm đấu thầu đến nay, giá không ngừng biến động vài triệu đồng mỗi lượng.
Thị trường đang quan sát giá đấu thầu bao nhiêu và từ đó có mức điều chỉnh phù hợp.
Những người đang nắm giữ vàng hiện nay chưa vội bán.
Và nếu bán thì cũng mong bán với giá cao, bởi giá đấu thầu đưa ra không hề thấp.
Ông Trọng cho rằng với những phiên đấu thầu liên tục bị hủy.
Thì khó có thể kéo giá vàng giảm khi nguồn cung vàng trên thị trường chưa được đáp ứng.
Nếu có lộ trình kéo giá vàng thì những người đang nắm giữ vàng hiện nay sẽ bán lượng vàng nắm giữ ra.
Thêm vào đó, cho phép một số doanh nghiệp nhập khẩu vàng nguyên liệu để sản xuất vàng trang sức mỹ nghệ.
Trong trường hợp thị trường dịch chuyển từ vàng miếng sang vàng nữ trang.
Thì cũng giảm áp lực vàng miếng trên thị trường.
Về lâu dài, cần sửa hay thay đổi Nghị định 24 năm 2012 về quản lý thị trường vàng.
Từ đó xóa bỏ độc quyền, cho phép các đơn vị được nhập khẩu vàng nguyên liệu.
Đến 12 giờ ngày 25 tháng 4, giá bán vàng miếng niêm yết tại công ty SGC Bảo Tín Minh Châu là quanh mức 84 triệu đồng một lượng.
So với giá vàng thế giới quy đổi tương đương 71 triệu đồng một lượng, giá vàng miếng SJC đang cao hơn đến trên 13 triệu đồng một lượng.
Về phần đặt cọc cũng phải xem xét.
Hiện nay đặt cọc đang là 10%, đây cũng được nhận định là mức cọc khá lớn khiến nhiều doanh nghiệp phải cân nhắc.
Và số lượng tối thiểu tham dự thầu cũng nên điều chỉnh để có thể công bằng với các doanh nghiệp vừa và nhỏ hiện nay.
Thưa quý vị.
Thời lượng của chương trình đến đây là kết thúc.
Những thông tin mới nhất liên quan đến giá vàng sẽ được chúng tôi cập nhật và gửi đến quý vị trong những video tiếp theo.